Theo thông tin từ Hội đồng Giáo sư Nhà nước, xét công nhận đạt tiêu chuẩn giáo sư, phó giáo sư năm 2019.
Tính đến nay, tổng số ứng viên đủ điều kiện được các hội đồng giáo sư ngành, liên ngành đề nghị là 437, trong đó có 85 ứng viên là giáo sư.
Hội đồng Giáo sư Nhà nước cho biết, năm 2019, việc công khai thông tin ứng viên đạt tiêu chuẩn trên trang thông tin điện tử của các cơ sở giáo dục đại học.
Và trang thông tin điện tử của Hội đồng Giáo sư Nhà nước đã phản ánh tính công khai, minh bạch của quá trình xét đạt tiêu chuẩn giáo sư, phó giáo sư.
Những thông tin phản biện từ xã hội, cộng đồng, các nhà khoa học là nguồn thông tin hữu ích giúp các đơn vị chức năng lựa chọn những ứng viên đủ điều kiện.
Và xứng đáng đạt tiêu chuẩn chức danh giáo sư, phó giáo sư.
Tuy nhiên, thời gian từ nay đến khi xét công nhận chính thức, Hội đồng Giáo sư Nhà nước tiếp tục tiếp nhận thông tin từ xã hội.
Các cơ quan quản lý và các thành phần có liên quan về ứng viên đăng ký xét đạt tiêu chuẩn giáo sư, phó giáo sư năm 2000.
Nhằm bảo đảm lựa chọn những ứng viên xứng đáng, có uy tín về khoa học và đào tạo.